Trong những năm gần đây, với nhiều công trình giao thông quy mô lớn được thực hiện và đưa vào sử dụng, diện mạo của thành phố Hồ Chí Minh đã và đang thay đổi theo hướng văn minh, hiện đại hơn.
Nhờ đầu tư có trọng tâm trọng điểm vào các công trình quan trọng, mang ý nghĩa đột phá cả về kinh tế lẫn xã hội, đã giúp thành phố Hồ Chí Minh từng bước vươn tầm cao mới, khẳng định vai trò ở trong nước cũng như trong khu vực.
5 năm trở lại đây, thành phố Hồ Chí Minh đưa vào sử dụng nhiều công trình giao thông trọng điểm tiêu biểu như đại lộ Võ Văn Kiệt, hầm vượt sông Sài Gòn, cao tốc Long Thành Dầu Giây, đại lộ Phạm Văn Đồng. Không chỉ giúp giảm tình trạng ùn tắc giao thông trong nội đô mà còn giúp việc luân chuyển hàng hóa thuận lợi, thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Các công trình giao thông cũng đang từng bước khiến cấu trúc đô thị và diện mạo đô thị thay đổi theo hướng văn minh hiện đại hơn.

Vài năm nữa thôi, đây sẽ là cung đường trên cao hiện đại, giúp việc đi lại của người dân từ khu vực cửa ngõ phía đông vào trung tâm thành phố được nhanh chóng hơn, đồng thời sẽ giảm bớt áp lực lưu thông cho xa lộ Hà Nội và các đường dưới mặt đất.
Bà con cũng trông chờ cái đường tuyến đường metro Suối Tiên để cho bà con ta đi lại cho nó thuận tiện hơn.
Thành phố Hồ Chí Minh với vai trò là đầu tàu kinh tế của cả nước.
Hạt nhân của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam đang không ngừng phát triển.
Chính bằng những công trình giao thông, những dự án đã và sẽ đưa vào sử dụng trong thời gian tới sẽ giúp thành phố chuyển mình mạnh mẽ hơn.
Để tương lai không xa, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thực sự là một trung tâm lớn của khu vực Đông Nam Á.